Gần một năm sau khi mở thành công vòm cầu đầu tiên trên phố Phùng Hưng.
Ban quản lý phố cổ Hà Nội đang tiếp tục đục thông 5 vòng cầu liên tiếp.
Tuy nhiên với tuổi đời trên 100 năm, việc đục thông như vậy cần được cân nhắc kỹ lưỡng.
Cũng như có những dự án mang tính tầm nhìn chiến lược.
Cụ thể, 5 vòng cầu được đục thông đợt này là các vòng cầu từ số 79 đến số 83.
Thuộc khu vực gầm cầu nối từ Hàng Cót đến Hàng Giày.
Đây là 5 vòng cầu đại diện cho từng kết cấu khác nhau.
Tuy nhiên, việc làm này đặt ra nhiều băn khoăn về việc có bảo đảm an toàn đường sắt hay không.
Trong các thỏa thuận của ngành đường sắt với lại địa phương ấy.
Thì cũng khẳng định rằng là chúng tôi chỉ chấp nhận sau khi là ghi nhận là đã nghiệm thu.
Cái kết cấu mà đảm bảo rằng là cái tải trọng của nó phải đảm bảo cái an toàn.
Sau khi phố Bích Họa Phùng Hưng hoàn thành cách đây 2 năm.
Nơi đây trở thành địa điểm hấp.
Dẫn với người dân thủ đô và du khách, tạo thành một sân chơi đô thị lành mạnh.
Đó là cơ sở để Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội tiếp tục đục thông các vòm cầu.
Mở rộng không gian văn hóa.
Tuy nhiên cần phải có tầm nhìn xa và rộng để khai thác hiệu quả và khoa học nhất.
Chúng ta phải nhìn nhận nó một cái tầm nhìn nó dài hạn hơn.
Ở đó nó tích hợp nhiều cái lợi ích hơn.
Trong đó là gia tăng những giá trị về tài sản đô thị, tài sản công, không gian công cộng.
Chứ nếu chúng ta mới chỉ xoáy vào những cái lợi ích trước mắt.
Vài quầy hàng mà tìm mọi cách để mà xoay sở.
Để mà đục khoét những cái vòng cầu mà trong các cái lập luận của nó chưa đầy đủ.
Thì chúng ta cần phải cân nhắc.
Mọi thứ cần được triển khai một cách thận trọng nhất.
Bởi xét cho cùng, không thể đánh đổi giá trị cốt lõi là an toàn với bất cứ một giá trị nào khác.